Hà Nội chiều ngày 19 tháng 2, tuần qua, thành phố không ghi nhận xã, phường, thị trấn nào có cấp độ dịch ở mức 3 hoặc 4, vùng cam, vùng đỏ.
Địa phương là vùng vàng và 499 nơi là vùng xanh.
Có thể thấy, thời gian sau Tết là nỗi ám ảnh với Hà Nội khi con số này đã vượt ngưỡng hơn 4.000 ca trong ngày.
Theo nhiều chuyên gia, thời gian tới, ca mắc Covid sẽ còn căng thẳng và leo thang hơn nữa.
So với trước đó, 37 địa phương gia tăng mức độ dịch từ cấp độ 1 sang cấp độ 2 vùng vàng.
Tỷ lệ vùng xanh trong thành phố vẫn chiếm tỷ lệ lớn là 86.
Riêng trong ngày 18 tháng 2, Hà Nội ghi nhận 4.549 ca mắc COVID-19, dẫn đầu cả nước về số trường hợp dương tính trong ngày.
Trong 7 ngày gần đây, thành phố có trên gần 25.000 ca nhiễm, trung bình mỗi ngày tăng hơn 3.600 ca mắc mới.
Trước diễn biến các ca mắc tăng nhanh, Ubnd Hà Nội ngày 18 tháng 2 ban hành công điện khẩn về việc.
Tăng cường biện pháp thực hiện thích ứng an toàn.